Điếu văn của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh khẳng định trải qua hai cuộc kháng chiến bảo vệ Tổ quốc vĩ đại, dưới sự lãnh đạo của Đảng và Bác Hồ kính yêu, cả dân tộc Việt Nam đã ra trận.
Hàng triệu người con khắp mọi miền Tổ quốc đã cùng chung một chiến hào, đánh đuổi giặc Pháp cứu nước vì một chân lý độc lập tự do cho dân tộc.
Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ mãi mãi là bản anh hùng ca bất diệt, ghi vào lịch sử của dân tộc bằng những trang sử vàng trói lọi, làm tăng thêm niềm tự hào dân tộc, niềm.
Tin tưởng tuyệt đối vào sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam do Chủ tịch Hồ Chí Minh sáng lập và rèn luyện.
Cổ vũ toàn Đảng, toàn dân, toàn quân một lòng chiến đấu dưới lá cờ vẻ vang của Đảng, vì nền độc lập, tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Suốt 56 ngày đêm bền bỉ và anh dũng chiến đấu, bộ đội ta đã làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Trong giờ phút thiêng liêng và xúc động, tuổi trẻ các dân tộc trong toàn tỉnh Điện Biên bày tỏ nguyện cùng nhau đoàn kết, phát huy truyền thống Điện Biên Phủ anh hùng.
Ra sức thi đua rèn luyện, học tập, lao động sản xuất, phát huy tinh thần trí lực, sáng tạo của tuổi trẻ, tâm trong, trí sáng, xây hoài bão lớn.
Những ngày này tại Nghĩa Trang từ sáng sớm đến chiều tối luôn tấp nập những đoàn du khách thập phương đến thăm viếng dâng hương.
Tưởng nhớ những anh hùng liệt sĩ đã hiến dâng tuổi thanh xuân của mình cho nền độc lập dân tộc.
Nghĩa trang liệt sĩ A1 là một trong ba nghĩa trang cấp quốc gia của tỉnh Điện Biên, được xây dựng năm 1958.
Nằm cách điểm di tích lịch sử đồi A1 vài trăm mét về phía nam, đây là nơi an nghỉ của 644 anh hùng liệt sĩ hy sinh trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Trong số các phần mộ trong nghĩa trang, hầu hết là phần mộ của các liệt sĩ chưa xác định được tên tuổi.
Tại Nghĩa trang A1 có 4 ngôi mộ lớn khắc tên 4 anh hùng Phan Đình Giót, Tô Vĩnh Diện, Bế Văn Đàn và Trần Can.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ nổ lò hơi khiến 6 người tử vong, 5 người bị thương.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai, công ty gỗ Bình Minh chưa đăng ký sử dụng thiết bị an toàn lao động.
Chưa có các giấy tờ kiểm định lò hơi.
Ngày 4 tháng 5, tại hội nghị giao ban kinh tế xã hội 4 tháng đầu năm của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Bà Nguyễn Thị Thu Hiền, Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai.
Cho biết đối với các thiết bị như lò hơi, doanh nghiệp muốn đưa vào hoạt động phục vụ sản xuất phải được sự chấp thuận của sở.
Thiết bị này phải trải qua các yêu cầu kiểm định rất nghiêm ngặt trước khi vận hành.
Tuy nhiên, qua kiểm tra, công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh, công ty gỗ Bình Minh.
Chưa đăng ký sử dụng thiết bị an toàn lao động, chưa có các giấy tờ kiểm định lò hơi và không thực hiện những quy định trên.
Theo báo cáo của sở này, lò hơi dạng ống nước được công ty gỗ Bình Minh lắp đặt để phục vụ sản xuất.
Lò có công suất sinh hơi 1.000 kg trên giờ ở bên ngoài, cạnh vách tôn xưởng bán thành phẩm.
Trong quá trình sử dụng, công ty phát hiện có trục trặc về mặt kỹ thuật và đã liên hệ với đơn vị cung cấp thiết bị.
Để kiểm tra bảo dưỡng, sửa chữa vào ngày 30 tháng 4.
Đến sáng ngày 1 tháng 5.
Khi cán bộ kỹ thuật của công ty vào kiểm tra, vận hành thì lò hơi phát nổ.
Theo bà Hiền, báo cáo của Phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Vĩnh Cửu cho biết.
Công ty gỗ Bình Minh hoạt động vào cuối năm 2022.
Trước thời điểm này, huyện Vĩnh Cửu có kiểm tra công tác an toàn lao động.
Nhưng lúc đó công ty đang tạm ngưng hoạt động.
Từ cuối năm 2022 đến nay, cơ quan chức năng chưa kiểm tra lại công tác an toàn lao động tại công ty.
Cũng tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ông Võ Tấn Đức yêu cầu các sở ngành địa phương tăng cường công tác thanh kiểm tra.
Siết chặt quy trình an toàn lao động trong sản xuất tại doanh nghiệp.
Đồng thời các cơ quan chức năng tăng cường công tác tuyên truyền để nâng cao ý thức của chủ doanh nghiệp.
Và mỗi người lao động trong việc chấp hành các quy định về an toàn.
Công ty gỗ Bình Minh do ông Feng Yong, quốc tịch Trung Quốc, làm giám đốc.
Hoạt động trong lĩnh vực gia công, chế biến đồ gỗ gia đình.
Công ty có khoảng 200 lao động.
Tại thời điểm xảy ra vụ tai nạn, có 42 công.
Nhân đang làm việc.
Hiện công an Đồng Nai đã tạm giữ ông Feng Yong.
Đồng thời cấm xuất cảnh 7 người nước ngoài để phục vụ công tác điều tra.
Chiều 4 tháng 5, Công an huyện Đức Hòa, Long An cho biết đang trích xuất camera.
Để điều tra nhóm thanh niên cầm hung khí có hành vi gây dối trật tự.
Ảnh hưởng đến công nhân sản xuất tại một công ty.
Theo đó, nhóm 10 thanh niên đi xe máy cầm theo hung khí lao vào công ty thép.
Thuộc cụm công nghiệp huyện Đức Hòa, Long An để tấn công người.
Khoảng 2 giờ 20 phút ngày 3 tháng 5, một nhóm 10 thanh niên đi xe máy.
Mặt bịt kín khẩu trang, tay cầm hung khí, đứng trước công ty thép Vĩnh Thành.
Trong cụm công nghiệp Hoàng Gia, ấp 1, xã Mỹ Hạnh Nam, huyện Đức Hòa, Long An.
Thấy bảo vệ trực trước cổng, các đối tượng xuống xe đi lại gần.
Có lời nói đe dọa, tay cua hung khí, cây trích điện, khống chế tinh thần bảo vệ.
Sau đó, các đối tượng gây rối lao xe máy xông thẳng vào trong công ty.
Cầm cây nhọn lao tới tấn công.
Nhóm công nhân cùng bảo vệ nhưng họ kịp tránh và chạy vào khu vực sản xuất.
Lúc này nhiều công nhân đang tăng ca phát hiện sự việc, nhanh chóng chạy ra ứng cứu.
Thấy đông người nên các đối tượng lên xe máy bỏ chạy, không quên buông lời hù dọa.
Mới đây, Công an tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ông Phạm Bé, Chánh thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lâm Đồng.
Để điều tra hành vi nhận hối lộ.
Lực lượng chức năng tiến hành khám xét nơi ở, nơi làm việc của ông Phạm Bé.
Theo thông tin ban đầu, ông Bé liên quan đến sai phạm trong thời gian làm giám đốc Trung tâm Đăng kiểm Lâm Đồng.
Trước đó vào ngày 12 tháng 12 năm 2023, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lâm Đồng.
Đã ban hành quyết định thi hành kỷ luật ông Phạm Bé bằng hình thức khiển trách.
Ông Phạm Bé bị xử lý kỷ luật Đảng bằng hình thức khiển trách.
Theo quyết định số 63 ngày 22 tháng 11 năm 2023 của Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy khối các cơ quan tỉnh Lâm Đồng.
Mới đây, ngày 5 tháng 4, Sở Giao thông Vận tải có văn bản gửi Sở Nội vụ tỉnh Lâm Đồng về việc thẩm định.
Trình cấp có thẩm quyền xem xét, đưa ra khỏi quy hoạch cán bộ lãnh đạo, quản lý nhiệm kỳ.
Chức danh Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Lâm Đồng đối với ông Phạm Bé, Chánh thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Lý do là ông này bị xử lý kỷ luật với hình thức khiển trách nêu trên.
Liên quan đến các vấn đề tiêu cực xảy ra tại Trung tâm Đăng kiểm Lâm Đồng.
Vào ngày 3 tháng 4 năm 2023, Công an tỉnh Lâm Đồng tiến hành khởi tố, bắt tạm giam đối với ông Phan Hoàng Vũ.
Phó Giám đốc, Phạm Tấn Tấn, Phó phòng kiểm định, Hồ Tấn Phương, Huỳnh Ngọc Hiệp, đăng kiểm viên và Phùng Văn Hồng.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Lâm Đồng. Những người này bị lực lượng công an bắt để điều tra về.
Hành vi đưa nhận và môi giới hối lộ, làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Thưa quý vị, Công an quận Hoàng Mai và Phòng Cảnh sát Hình sự.
Công an tp Hà Nội đã bắt giữ các đối tượng gây ra vụ tạt sơn hàng loạt xe tại phường Định Công.
Quận Hoàng Mai, gây bức xúc dư luận thời gian qua. Cụ thể, các đối tượng bị bắt giữ gồm Ngô Xuân Hữu.
Sinh năm 1978 và Phan Văn Toại, sinh năm 1978, có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Cùng chú tại phường Định Công, quận Hoàng Mai. Nguyễn Thành Nam, sinh năm 1990.
Có 3 tiền án về các tội trộm cắp tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trú tại phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai và Trần Trọng Khang, sinh năm 1978.
Ở quận Hai Bà Trưng, bị tạm giữ để điều tra về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Trước đó như đã đưa tin, Công an phường Định Công tiếp nhận trình báo của một số công dân về việc.
Đêm 20, dạng sáng 21 tháng 4, 6 ô tô đỗ tại sân chung cư NO 14C và CT16, khu đô thị Định Công.
Bị tạt sơn màu đỏ. Sau hơn 10 ngày tập trung truy xét, ngày 3 tháng 5.
Công an quận Hoàng Mai và phòng cảnh sát hình sự, công an thành phố Hà Nội đã bắt giữ 4 đối.
Tượng liên quan đến vụ việc. Theo điều tra, Ngô Xuân Hữu có bãi trông giữ xe ô tô tại sân chung cư CT1A.
Đơn Nguyên 3, khu đô thị Định Công, thời gian gần đây nhận thấy một số chủ xe ô tô không gửi xe.
Ở bãi xe của mình mà chuyển sang các bãi trông giữ tại sân chung cư bên cạnh nên Hữu sinh ra cay cú.
Bực tức. Ngày 11 tháng 4, Hữu gặp Phan Văn Toại kể sự việc và được Toại nhận lời dằn mặt.
Các chủ xe. Sau đó, Hữu dặn Toại chỉ cần bẻ một vài cái gạt nước xe ô tô để chủ xe sợ phải mang.
Vào bãi xe của Hữu gửi. Ngày 20 tháng 4, Toại gặp Hữu, bảo đưa 2 triệu đồng để nhờ người đi phá.
Hoại xe ô tô. Hữu lập tức chuyển khoản số tiền trên cho Toại. Đầu giờ chiều cùng ngày.
Mươi tháng 4, Toại gọi điện cho Nam thuê phá hoại các xe ô tô. Toại nói với Nam có thể bẻ gạt mưa.
Hoặc tạt sơn, rồi đưa cho Nam 1,9 triệu đồng, hứa xong việc sẽ thưởng thêm.
Khoảng 0 giờ ngày 21 tháng 4, Nam điều khiển xe ô tô tải Suzuki màu trắng.
biển kiểm soát 29D 42418 đến đón Khang. Trên đường vào khu Định Công, các đối tượng mua sơn.
Xăng để hòa lẫn. Tới gần sân chung cư NO 14 và CT 16, khu đô thị Định Công, Nam xuống xe quan sát.
Rồi bảo Khang mặc áo mưa đi vào, tạt sơn lên các xe ô tô. Trong ít phút, có 6 xe dính đạn sơn.
Ngày 22 tháng 4, Nam và Khang đến gặp Toại, được Toại đưa thêm 2 triệu đồng.
Nam chia cho Khang 1 triệu đồng và trừ 500.000 đồng tiền Khang nợ trước đó.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
Mời quý vị theo dõi ngay sau đây. Tối 4 tháng 5, Cục Quản lý Thị trường.
Tp hcm có báo cáo về việc bắt giữ một lượng lớn thực phẩm đông lạnh không rõ xuất xứ tại tp hcm.
Cụ thể, trong dịp nghỉ lễ vừa qua, đội quản lý thị trường số 3, Cục Quản lý thị trường Tp Hcm.
Phối hợp cùng đội 7 phòng cảnh sát kinh tế, công an tp Hồ Chí Minh và công an phường Bình Chiểu.
Thành phố Thủ Đức kiểm tra điểm kinh doanh hàng hóa tại phường Bình Chiểu, phát hiện 7,8 tấn thực phẩm.
Đông lạnh, không rõ xuất xứ, không có hóa đơn chứng từ, trị giá hơn 558 triệu đồng. Tại điểm kinh.
Doanh trên đang chứa các loại nội tạng động vật chưa qua sử dụng, không có hóa đơn chứng từ.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, không ghi ngày sản xuất, không ghi hạn sử dụng.
Không thực hiện việc ghi nhãn hàng hóa đúng theo quy định, đội quản lý thị trường số 3 đã tiến.
Hành tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Mới đây, đồn biên phòng cửa khẩu quốc gia Mỹ Quý Tây, huyện Đức Huệ, tỉnh Long An cho biết vừa
Bàn giao đối tượng đang bị công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh truy nã vì hành vi cướp giật tài sản. Theo đó.
Lúc 8 giờ 40 phút ngày 4 tháng 5, Công an huyện Đức Huệ phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc.
Gia Mỹ Quý Tây tuần tra kiểm soát tuyến biên giới thì phát hiện bắt giữ Ngô Hùng Mạnh, 39 tuổi.
Ngụ phường 9 quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh. Mạnh khai nhận cùng với Trần Hoàn Minh, 36 tuổi, ngụ phường Hòa.
Thành, quận Tân Phú thực hiện vụ cướp giật tài sản người nước ngoài vào ngày 28 tháng 4 tại quận 5.
Sau khi thực hiện vụ cướp, đối tượng đi đến khu vực biên giới Long An với ý định trốn sang Campuchia.
Trưa cùng ngày, đồn biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây Long An đã hoàn chỉnh hồ sơ, bàn giao.
Mạnh cho công an quận 5, thành phố Hồ Chí Minh để tiếp tục điều tra làm rõ. Ngày 4 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Sơn La đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, áp dụng biện pháp ngăn.
Chặn, khám xét nơi ở đối với một số đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đối tượng bị.
Khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản là Trần Thị Thành, sinh năm 1990, trú tại tổ 4.
Phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La. Theo đó, Trần Thị Thanh là nhân viên hợp đồng.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Trương Đoàn, địa chỉ tại quận 5 thành phố Hồ Chí Minh. Khoảng thời gian từ
Tháng 12 năm 2022 đến tháng 1 năm 2023, do đánh bạc trên mạng internet thua lỗ, để có tiền đánh.
Bạc, đối tượng Thanh đã tạo lập khống các đơn hàng để chiếm đoạt 7 lần với tổng số tiền 644 triệu.
Đồng của công ty trách nhiệm hữu hạn Trường Đoàn. Vừa qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh.
Bến Tre cho biết cơ quan này đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Kim Thanh.
43 tuổi, ngụ xã Thanh Tân, huyện Mỏ Cày Bắc, Bến Tre, để điều tra về tội giết.
Người. Nạn nhân là bà HAN, 48 tuổi, ngụ ấp Tân Thạnh, xã Tân Phú Tây, huyện Mỏ Cày Bắc. Nơi.
Xảy ra vụ án mạng là nhà của nạn nhân. Trước đó khoảng tháng 2, bà N quen biết với Thành và.
Hai người kết thân bạn bè. Sau đó Thanh về nhà bà N ở ấp Tân Thạnh sinh sống. Đến rạng sáng ngày
Tháng 4, Thanh và bà N xảy ra mâu thuẫn, Thanh dùng dao tấn công khiến bà N tử.
Vong. Qua điều tra ban đầu, Thanh khai cách ngày xảy ra vụ án mạng khoảng một tuần, bà N trúng.
Số nhưng không cho tiền mà còn đuổi Thanh ra khỏi nhà. Khi Thanh nhắc lại chuyện cũ giữa Thanh và
Bà N xảy ra mâu thuẫn cự cãi, Thanh đã dùng dao tấn công bà N nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Làng Xảo Há tọa lạc tại thôn Khó Trơ, xã Vân Trải, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Cách trung tâm thành phố Hà Giang khoảng 170 km.
Nơi đây được mệnh danh là ngôi làng địa ngục, mang lại cảm giác hoang vu, trầm uất. Tuy nhiên,
Ẩn sau cái tên đầy bí ẩn ấy lại là một bức tranh thiên nhiên hùng vĩ cùng những con người hồn hậu.
Chất phác. Để đến được làng Xảo Há, du khách có thể di chuyển bằng xe máy hoặc đi bộ, bởi đặc trưng.
Địa hình nơi đây rất hiểm trở với những khúc cua ngoằn ngoèo và những con dốc cao chót vót.
Từ trung tâm thành phố Hà Giang, du khách đi theo quốc lộ 4C qua cổng trời Quản Bạ.
Núi Cô Tiên tới dốc Thẩm Mã.
Và rẽ vào xã Vân Trải. Tiếp đó, du khách tới khu vực Khó Chớ rồi hỏi tiếp đường lên làng Sao Há.
Bắt đầu đoạn đường bê tông phía ngoài tới trung tâm làng, cách xa khoảng 2,5 km. Ngôi làng nằm trên.
Núi cao nên du khách cần phải lên dốc 100% và băng qua đường đi rất nhỏ. Trong tiếng Mông.
Tên gọi Xảo Há có nghĩa là thung lũng trên cao, vì thực tế, làng Xảo Há nằm ở độ cao khoảng 1.000.
Mét so với mực nước biển. Nơi đây được bao bọc bởi khu rừng nguyên.
Sinh rộng lớn, mang đến cho du khách cảm giác sảng khoái và trong lành. Bước chân vào làng.
Du khách sẽ tròn xoay mắt bởi khung cảnh hiện hữu như đang lạc vào một thế giới khác.
Tách biệt hoàn toàn với sự ồn ào, náo nhiệt của phố thị. Điểm nhấn của làng Xảo Há chính là.
Những ngôi nhà trình tường lợp mái âm dương độc đáo. Ngôi làng có khoảng 22 nóc nhà trình tường.
Truyền thống của người Mông, nằm quây quần bên nhau dưới tán cây cổ thụ. Những ngôi nhà nép mình.
Trong sương mù giăng răng tạo nên khung cảnh mờ ảo, huyền bí, khiến du khách không khỏi tò mò và.
Thích thú. Đặc trưng của làng Xảo Há là những hàng rào bằng đá cao khoảng 1,5 mét với những viên.
Xếp khít nhau, để lại ấn tượng khó phai trong lòng du khách bốn phương. Nằm trên núi cao quanh.
Năm, sương mù bao phủ nên những hàng rào đá cũng phủ đầy rêu xanh. Làng Sào Há là nơi sinh sống.
Của người dân tộc Mông. Ở đây, người dân sống chậm rãi, nương theo núi rừng để qua ngày. Vì địa.
Thế hiểm trở, bà con trong làng chủ yếu sống theo mô hình tự cung tự cấp. Người dân trồng ngô để.
Làm mèn mén kết hợp với trồng lanh để dệt vải thủ công. Có lẽ vì cơ sở vật chất còn thiếu thốn.
Ngôi làng vẫn còn hạn chế điện, nước và sóng điện thoại nên ít du khách biết đến Xảo Há khi du lịch.
Hà Giang. Nhờ vậy mà ngôi làng này giữ được nét yên bình, trầm tư tuyệt đối. Ngôi làng được biết.
Đến nhiều hơn sau thắng lợi của một bộ phim điện ảnh lấy nơi đây làm bối cảnh, tên gọi làng.
Địa ngục cũng ra đời từ đó. Vẻ đẹp mộng mị của nó hút đôi chân của du khách tìm về. Đến đây.
Du khách sẽ thấy mọi thứ lẳng lặng, yên ả đến lạ. Quả thật không ngoa khi nói Hà Giang đẹp.
Đẹp cả bốn mùa xuân hạ thu đông. Do đó, dù ở bất kỳ thời gian nào, vào bất cứ mùa nào trong năm.
Du khách cũng có thể lên thăm vùng đất xinh đẹp này và thưởng ngoạn những khoảnh khắc tuyệt mỹ của tự nhiên.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.